Tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác ngành năm hai nghìn.
Triển khai công tác năm 2017 và quán triệt triển khai kết luận số 10 của Bộ Chính trị.
Về việc tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Dự hội nghị có đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự còn có các ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Báo cáo của Ban Nội chính Trung ương về những kết quả hoạt động của ngành nội chính Đảng trong năm 2016.
Đánh giá hầu hết các nội dung công việc của ngành theo chương trình, kế hoạch công tác năm đã hoàn thành tiến độ đề ra.
Năm 2017, ngành nội chính xác định tập trung tham mưu, đề xuất có chất lượng với Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cấp ủy địa phương ban hành kịp thời các chủ trương chính sách để chỉ đạo có hiệu quả.
Công tác bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và phòng chống tham nhũng.
Tham mưu đề xuất những quan điểm định hướng lớn trong công tác xây dựng pháp luật về lĩnh vực nội chính và phòng chống tham nhũng.
Tham mưu đề xuất Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban chỉ đạo và cấp ủy địa phương.
Lãnh đạo chỉ đạo nâng cao hiệu quả xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, kéo dài. Ngành tập trung kiểm tra, thanh tra, kiểm toán các lĩnh vực nhạy cảm có nhiều dư luận về tham nhũng, lãng phí.
Tài nguyên khoáng sản, các dự án đầu tư theo các hình thức BOT, BT, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Tài chính, ngân hàng, thuế, hải quan, đầu tư nước ngoài, công tác cán bộ.
Tham mưu chỉ đạo thanh tra, kiểm toán, điều tra làm rõ, xử lý nghiêm minh những tổ chức cá nhân có sai phạm.
Gây thất thoát, thua lỗ trong các dự án đang được dư luận xã hội quan tâm.
Năm nay, ngành tập trung tham mưu xây dựng và triển khai kế hoạch kiểm tra.
Giám sát việc thanh tra vụ việc khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng.
Kiểm tra, rà soát các cuộc thanh tra kinh tế xã hội và việc thực hiện kiến nghị của Kiểm toán nhà nước.
Để phát hiện các vụ việc có dấu hiệu tội phạm tham nhũng kinh tế chuyển cơ quan điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.